Thưa quý vị và các bạn, đầu xuân năm mới, các lực lượng phối hợp tại tỉnh Lào Cai đã xuất sắc lập chiến công mới.
Cụ thể vào rạng sáng ngày hôm nay, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Điện Biên và lực lượng công an đã triệt phá hai đường dây vận chuyển ma túy với số lượng đặc biệt lớn.
Từ khu vực Tam Giác Vàng qua Lào vào Việt Nam và đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Bắt 4 đối tượng, các lực lượng thu giữ 144 bánh heroin, 3 xe máy cùng nhiều tăng vật khác.
Cụ thể vào lúc 4 giờ 15 phút sáng nay ngày 3 tháng 2, trên quốc lộ 279 thuộc địa phận thôn Ngầm Thỉn.
Xã Tân Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Phá thành công chuyên án ma túy, bắt Giàng Thị Sông, dân tộc Mông, trú tại xã Lùng Khẩu Nhìn, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Thu giữ tại chỗ 72 bánh heroin, một xe máy và một số tăng vật khác.
Tiếp đó vào hồi 4 giờ 45 phút tại ngã ba Nậm He.
Xã Mường Tùng, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Và công an tỉnh Điện Biên phá thành công chuyên án ma túy, bắt Tráng A Má, người dân tộc Mông, trú tại xã Leng Su Sìn, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Vật chứng thu giữ tại chỗ là 72 bánh heroin và một xe máy.
Mở rộng điều tra, tại xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, lực lượng chức năng đã bắt tiếp hai đối tượng trong đường dây này là.
Tẩn A Trả, dân tộc Giao, trú tại xã Sa Phi Lìn, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu và Tráng A Lù, trú tại xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, thu giữ một xe máy.
Lực lượng đánh án đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Các đối tượng có nhiều thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt, triệt để lợi dụng thời gian nghỉ Tết và ban đêm để vận chuyển ma túy nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Chuyển sang các thông tin khác.
Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra vụ cướp giật tài sản trên đường Phạm Văn Đồng, đoạn gần cầu Gò Dưa, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, khiến một nghi can cướp giật ngã xe tử vong.
Nghi can tử vong được xác định là nam giới sinh năm 1993, trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin ban đầu, vào tối mùng 1 Tết, tức ngày mùng 1 tháng 2 dương lịch, đối tượng trên điều khiển xe máy một mình và cùng hai nghi can khác đi chung một xe máy lưu thông trên đường Phạm Văn Đồng để cướp tài sản.
Phát hiện người thanh niên chở theo một cô gái đeo túi xách, cả ba áp sát rồi ra tay giật, tháo chạy về hướng cầu vượt Linh Xuân.
Nạn nhân chi hô và truy đuổi theo. Cả ba nghi can điều khiển xe máy với tốc độ cao tháo chạy đến gần cầu Gò Dưa, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Do không làm chủ được tốc độ nên đối tượng điều khiển xe máy một mình đã ngã xe bất động. Hai nghi can còn lại thấy đồng bọn bị ngã đã chạy đến lấy xe tháo chạy. Đối tượng bị thương nặng và tử vong tại chỗ.
Công an tp Thủ Đức khám nghiệm hiện trường, điều tra và truy xét hai nghi can còn lại.
Sáng nay, các lực lượng chức năng của Công an tỉnh Kon Tum đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Kon Tum tiến hành dựng lại hiện trường vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô và xe máy xảy ra vào đêm mùng 2 Tết khiến hai người thương vong.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 2 tháng 2, Nguyễn Hữu Huy, trú tại phường Phù Đồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 81A23139 lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ Kon Tum đi Gia Lai.
Khi đến đoạn cầu thôn 2 xã Hòa Bình, thành phố Con Tum thì va chạm với xe mô tô biển kiểm soát 82B2 03817 do A Thao trú tại xã Đoàn Kết, thành phố Con Tum điều khiển, chở theo A Thia đi theo hướng ngược lại.
Hậu quả, A Thao tử vong tại chỗ, A Thia bị thương nặng.
Cả hai xe đều hư hỏng nặng. Nguyên nhân ban đầu xác định xe mô tô đã lấn làn đường nên đâm vào phần đầu bên phụ của xe ô tô. Cả A Thao và A Thia đều có nồng độ cồn vượt quá mức cho phép khi điều khiển xe tham gia giao thông.
Vụ cháy nhà dân vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại đường Nguyễn Chí Thanh, phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kịp thời có mặt, dập tắt hoàn toàn.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 15 phút sáng nay, tức ngày mùng 3 Tết, người dân phát hiện cột khói cao bốc lên tại một nhà hàng ở địa chỉ trên nên đã báo cho lực lượng chữa cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng đã điều 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tại đây, ngọn lửa bao trùm toàn bộ tầng 1, lượng khói khí độc lớn khiến công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Sau hơn 30 phút đồng hồ, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn, thiệt hại của vụ cháy đang được thống kê.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại ấp Phú Mỹ 2, xã Phú Hội, bắt 14 đối tượng tham gia.
Vào tối ngày 2 tháng 2, tức ngày 2 Tết, Công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang 14 đối tượng đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc bầu cua tại ấp Phú Mỹ 2, xã Phú Hội.
Thu giữ tại hiện trường một bộ lắc bầu cua, 5 xe máy và gần.
50 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an thị xã Bình Minh và Công an huyện Bình Tân cũng vừa triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc.
Vào khoảng 13 h ngày hai tháng 2, lực lượng công an kiểm tra khu đất trống thuộc ấp Đông Hòa 2, xã Đông Thành, thị xã Bình Minh, phát hiện bắt giữ 7 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tạm giữ tại hiện trường hai con gà, một cân đồng hồ, 9 xe mô tô cùng số tiền 8 triệu đồng.
Cùng ngày vào lúc 21 giờ, lực lượng công an bất ngờ ập vào căn nhà hoang thuộc ấp Tân Hữu, thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân, bắt giữ 15 đối tượng đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, công an tạm giữ nhiều bộ bài tay đã qua sử dụng và hơn 50 triệu đồng.
Hai vụ vận chuyển thuốc lá lậu vừa bị lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h ngày hai tháng 2.
Tại khu vực xã biên giới Lạc Quế, huyện Tri Tôn, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện trên xe mô tô biển kiểm soát 61D.
32616 do Nguyễn Thị Tuyết trú tại huyện Tịnh Biên điều khiển, cất giấu hơn 280 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero.
Cũng với thủ đoạn trên, vào khoảng 12 h 40 phút cùng ngày, cũng tại khu vực xã Lạc Quới, huyện Tri Tôn.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang Lê Trọng Hậu, sinh năm 2002, trú tại huyện Tịnh Biên.
Sử dụng xe mô tô biển kiểm soát 67M5 9272 đang vận chuyển gần 250 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero được cất giấu trong cốp xe.
Thưa quý vị và các bạn, Tết đến xuân về là thời điểm mà người người nhà nhà đều quây quần bên nhau để chào đón một năm mới.
Và cũng như bao Tết trước, Tết Nhâm Dần năm nay, lực lượng công an đều phải tạm gác lại niềm vui riêng.
Đảm bảo quân số, sẵn sàng ứng trực đấu tranh với các loại tội phạm để giữ gìn an ninh trật tự và bình yên cho nhân dân.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại tỉnh Cà Mau.
Vào những ngày này, khi người dân đang phấn khởi vui Tết đón xuân, lực lượng công an, nhất là công an cấp cơ sở trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Đã chủ động tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Để cho mỗi ngôi nhà được bình yên trọn vẹn.
Chúng tôi là những công an viên phải tạm gác lại chuyện gia đình để nhằm cùng lực lượng công an xã.
Bám trụ địa bàn và đến nhân dân, lắng nghe ý kiến nhân dân để kịp thời tham mưu với cấp trên.
Để nhằm đảm bảo về an ninh trật tự tại địa phương với phương châm gác cho dân vui xuân đón Tết.
Năm nay dù ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19, thế nhưng không khí đón Tết của người dân tỉnh Cà Mau nói chung.
Xã Tạ An Khương Đông, huyện Đầm Dơi nói riêng vẫn nhộn nhịp.
Một phần do dịch bệnh COVID-19 đã từng bước được kiểm soát.
Mặt khác, do tình hình an ninh trật tự được đảm bảo, các phong trào quần chúng tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày càng đi vào chiều sâu, nhất là mô hình ánh sáng an ninh do công an huyện Đầm Dơi vận động.
Và triển khai thực hiện đã đem lại hiệu quả tích cực.
Nó có ánh sáng lên rồi, tội phạm nó sẽ giảm dần, nó không còn hồi đó trước đây thì nó có cũng có trộm cắp.
Nhưng tôi có ánh sáng giờ nó không còn là có trộm cắp.
Và không còn là gây gối mất trật tự an ninh trên địa bàn cái xóm ấp nữa.
Với sự hy sinh thầm lặng của lực lượng cán bộ chiến sĩ công an trên khắp các địa bàn.
Người dân nơi đây đã đánh giá cao bởi với họ, nơi nào có lực lượng công an thì nơi ấy an ninh trật tự được giữ vững.
Thì tôi rất tin tưởng bởi vì trong thời gian qua cái dịch bệnh rất khó khăn.
Mà ngành công an đã đi vào tuyến đầu chống dịch mà còn giữ được an ninh trật tự rất tốt.
Cho bà con thì trong dịp Tết này thì ngành công an sẽ làm tốt cái nhiệm vụ để bảo vệ an ninh an toàn cho người dân ăn Tết là.
Bản thân tôi thì tôi rất tin tưởng ngành công an làm tốt cái nhiệm vụ này.
Năm tới chúng ta còn phải lập nhiều thành tích trong vấn đề phát triển kinh tế, giữ gìn an ninh trật tự.
Nhưng phải tập trung cùng với nhân dân phòng chống cho được.
Cái dịch bệnh đang phức tạp ở địa phương, làm sao cho cái dịch bệnh ngày càng là tiêu đi.
Để cho dân chúng ta tự do làm ăn, để cho chúng ta được một năm mới đó phát triển kinh tế tốt hơn, toàn diện hơn năm rồi.
Một năm mới đã về, để xứng đáng với niềm tin của các cấp chính quyền và nhân dân.
Công an tỉnh Cà Mau sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn, thử thách, đảm bảo an ninh trật tự.
Quyết tâm đem lại sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Thông tin cập nhật từ tỉnh An Giang, một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 20 đối tượng.
Vừa bị lực lượng công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang triệt phá, tăng vật thu giữ trên 120 triệu đồng.
Vào trưa ngày 2 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng đang đánh bạc.
Tại khu vực xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Tuy nhiên, các lối thoát đã được lực lượng công an bố trí chốt chặn.
Tại hiện trường, 20 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tăng vật.
Gồm trên 1,1 triệu đồng tiền trên chiếu bạc, 49 lá bài tay, 15 điện thoại di động.
Xe mô tô, trên 120 triệu đồng tiền trên người các đối tượng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Mặc dù lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang đã tuyên truyền vận động người dân không tham gia tổ chức.
Và đánh bạc ăn tiền trước, trong và sau Tết, nhưng nhiều người vẫn bất chấp quy định của pháp luật.
Vào sát phạt nhau với nhiều hình thức.
Trong 3 ngày Tết, lực lượng công an đã bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc ăn tiền tại huyện Tân Hiệp.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, ngày 3 tháng 2, tức là ngày 3 Tết Nhâm Dần.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã tổ chức bắt quả tang tụ điểm đánh bạc.
Với hình thức chơi bài ăn tiền tại một căn nhà bán tạp hóa nằm ven đường.
Tại ấp Trí Thành, xã Tân Hội.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 22 người, số tiền gần 100 triệu đồng.
Một bộ bài tay và một số tăng vật khác có liên quan.
Trước đó vào khuya ngày 2 tháng 2, tức là ngày 2 Tết, công an huyện Tân Hiệp cũng đã bắt quả tang.
Bốn người phụ nữ ở cùng xóm đang đánh bài tại nhà riêng ở ấp Thạnh Trị, xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp.
Tại chiếu bạc, lực lượng công an tạm giữ số tiền gần 10 triệu đồng và 39 bộ bài.
Trước đó vào chiều ngày 1 Tết, công an huyện Tân Hiệp cũng triệt xóa một tụ điểm đá gà.
Và đánh bài ăn tiền tại bãi đất trống thuộc ấp Thạnh An 1, xã Thạnh Trị.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 26 đối tượng, 30 xe máy, 3 con gà, 2 cặp cựa sắt.
Hàng chục bộ bài tay và số tiền trên 80 triệu đồng.
Trong khi lực lượng công an đang làm nhiệm vụ, nhiều đối tượng có hành vi gây khó khăn cho lực lượng công an.
Với hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ, đối tượng Hồ Quốc Hoàng.
Chú xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Long Thành khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó Hoàng bị bắt quả tang đang vận chuyển một bệ pháo loại 36 ống và 10 bao thuốc lá hiệu ba con năm.
Ở thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Hoàng, công an thu giữ thêm 7 giàn pháo và 700 viên pháo loại hình quả bóng.
Có tổng trọng lượng gần 14 kg, 400 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng tử.
Hoàng khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội để bán lại kiếm lời.
Vào chiều qua tức ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phối hợp công an huyện Châu Thành đã vận động đối tượng Thạch Thi, chú huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng ra đầu thú.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thi để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đến ngày 1 tháng 11 năm 21, Thi đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, xác định đối tượng về quê ăn Tết, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp.
Để vận động đối tượng ra đầu thú, tránh làm ảnh hưởng đến không khí ngày Tết của gia đình và người thân.
Đến chiều ngày 2 tháng 2 tức mùng 2 Tết, đối tượng Thi đã ra đầu thú nhằm hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Là những cá nhân được đào tạo chính quy về nghiệp vụ, có kiến thức chuyên sâu về pháp luật.
Có năng lực và kinh nghiệm công tác thực tiễn nên khi được phân công nhiệm vụ làm việc tại công an xã thị trấn của tỉnh Ninh Bình.
Họ đã phát huy tốt vai trò nòng cốt, tạo thế trận vững chắc trong công tác giữ gìn an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội trên các địa bàn, tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Ghi nhận về kết quả việc thực hiện đề án của Bộ Công an về việc đưa công an chính quy về xã tại tỉnh Ninh Bình.
Huyện Hoa Lư là địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự của tỉnh Ninh Bình.
Mỗi xã và thị trấn trên địa bàn huyện đã được bổ sung 5 cán bộ chiến sĩ công an chính quy.
Ngay sau khi nhận nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ công an thị trấn đã tích cực bám địa bàn.
Nắm bắt tình hình an ninh trật tự, đời sống nhân dân.
Phân công cán bộ trực 24 trên 24 giờ tại đơn vị để kịp thời xử lý, giải quyết vấn đề một cách nhanh gọn, triệt để, không để hình thành điểm nóng.
Sau 2 năm từ bố trí lực lượng công an chính quy, chúng tôi nhận thấy lực lượng công an các xã thị trấn đã bám sát và nắm chắc địa bàn kịp thời.
Tham mưu với Đảng ủy, Ủy ban nhân dân các xã thị trấn triển khai các cái biện pháp đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Bên cạnh đó, với vai trò là hạt nhân.
Lực lượng công an các xã thị trấn còn đẩy mạnh việc thực hiện các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vận động nhân dân cùng với lực lượng công an tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Với kết quả đó, lực lượng công an các xã thị trấn đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Củng cố niềm tin của cấp ủy, chính quyền và nhân dân đối với lực lượng công an.
Đến nay, Công an tỉnh Ninh Bình đã bố trí.
Điều động hơn 600 cán bộ chiến sĩ đảm nhiệm các chức danh công an xã ở 100% các xã trên địa bàn.
Cùng với việc tuyên truyền pháp luật, kịp thời giải quyết những vướng mắc phát sinh ngay tại cơ sở.
Lực lượng công an chính quy cũng là lực lượng chủ yếu trong công tác thực hiện các dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân bảo đảm tiến độ, chất lượng.
Và phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ cải cách hành chính theo chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Công an.
Chúng tôi đánh giá rất cao về việc chính phủ đã đưa công an chính quy về các xã thị trấn.
Đối với lực lượng công an chính quy thì báo cáo đồng chí là từ chuyên môn nghiệp vụ đã học qua trường.
Cho nên là cái công tác lãnh đạo, chỉ đạo, nắm bắt tình hình và điều hành để đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự.
Là lực lượng công an chính quy là thực hiện rất tốt.
Quản lý địa bàn, rồi nắm bắt tình hình.
Rồi thường xuyên tuần tra kiểm tra và xử lý kịp thời các cái vụ việc vi phạm xảy ra trên địa bàn.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng công an chính quy hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Công an tỉnh đã chủ động tham mưu cho tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo và phối hợp với các ban ngành chức năng, các huyện, thành phố.
Tạo mọi điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Xây dựng cải tạo trụ sở công an các xã, đảm bảo đủ điều kiện để cán bộ chiến sĩ làm việc, sinh hoạt.
Đến nay đã bố trí nơi làm việc sinh hoạt cho 100% công an các xã.
Để nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác của lực lượng công an xã chính quy dưới cơ sở.
Thì trong thời gian qua, trong tập thể cấp ủy, lãnh đạo đơn vị.
Chúng tôi ngoài việc tuyên truyền, quán triệt, triển khai, động viên cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện nêu cao tinh thần trách nhiệm trong công việc để từng bước nâng cao hiệu quả công tác.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng tăng cường và đẩy mạnh công tác tự tập huấn, tự học, tự rèn, tự đào tạo.
Mang tính chất trong nội bộ để tự hoàn thiện bản thân.
Thứ hai là chúng tôi cũng tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, đôn đốc những kết quả, những công việc mà được giao.
Để đảm bảo làm sao mà lãnh đạo.
Phải sát sao chỉ đạo cán bộ chiến sĩ thì tăng cường nhiệt tình trong công việc.
Luôn lắng nghe tiếng nói của người dân, chủ động tham mưu cho các cấp chính quyền, tuyên truyền kiến thức pháp luật cho người dân.
Kịp thời xử lý ngay từ đầu những tin báo về tội phạm.
Lực lượng công an chính quy khi được tăng cường về xã đã góp phần đảm bảo tốt an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Thông tin từ Bộ Y tế, từ 16 h ngày 1 tháng 2 đến 16 h ngày 2 tháng 2.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.744 ca mắc mới, trong đó có 22 ca nhập cảnh.
722 ca ghi nhận trong nước, giảm 2.289 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh, thành phố.
Số ca mắc chuyển nặng và tử vong giảm sâu trong những ngày qua ở nhiều địa phương đã phát ra tín hiệu lạc quan trong phòng chống dịch.
trong những ngày nghỉ tết nguyên đán
Thành phố Hà Nội vẫn tích cực triển khai chiến dịch tiêm chủng xuyên Tết.
Tổng số mũi tiêm hoàn thành đã được thực hiện từ khi triển khai tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 là gần 15 triệu mũi tiêm.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương, từ ngày 31 tháng 1 tức 29 Tết âm lịch đến ngày 2 tháng 2 tức.
Có 624 bệnh nhân COVID-19 đã khỏi bệnh và ra viện, về nhà tiếp tục theo dõi sức khỏe theo quy định.
Ngày đầu xuân Nhâm Dần mùng 1 và mùng 2 Tết, tỉnh Đồng Tháp cũng đón nhận tin vui khi tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tiếp tục giảm.
Hiện nay toàn tỉnh Đồng Tháp đang áp dụng cấp độ 1 bình thường mới tại 143 trên 143 xã phường thị trấn.
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội và công tác phòng chống dịch, đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Lực lượng công an các xã, huyện, thị xã, thành phố có mặt tuần tra trên các nẻo đường, các điểm tập trung đông người vui xuân.
Qua đó kịp thời ngăn chặn việc đốt pháo, đua xe, tập trung đông người gây nguy cơ lây dịch COVID-19.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Ba Tơ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm hành chính trên lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Theo Nghị định 100 cũng như Nghị định 123, sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 100 và một số luật khác.
Để đảm bảo tốt nhất cho người dân vui xuân đón Tết và đón một cái xuân an toàn.
Lực lượng công an nắm chắc tình hình.
Chủ động triển khai các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Tổ chức nghiêm túc lực lượng trực làm nhiệm vụ trong các ngày nghỉ Tết.
Tăng cường tuyên truyền đến nhân dân chấp hành nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Vận động người thân đang ở các tỉnh, thành phố khác chấp hành nghiêm các quy định khi đến về Quảng Ngãi trong dịp nghỉ Tết.
Công an huyện cũng đã tổ chức triển khai cái đợt ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Triển khai cho công an.
Xã thị trấn và các đội nghiệp vụ rà soát lên danh sách các đối tượng.
Để mà mời gỗ hổ răn đe, giáo dục, đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Tàng trữ sử dụng pháo, đánh bạc gây dối trật tự công cộng.
Liên tục những đối tượng phạm tội bị các lực lượng nghiệp vụ của công an các địa phương phát hiện điều tra bắt giữ.
Nhiều vụ án được nhanh chóng điều tra làm rõ, nhiều tài sản có giá trị được trả lại cho nhân dân.
Tiến hành.
Tuần tra, kiểm soát và truy quét các đối tượng trên địa bàn.
Trong thời gian đến thì lực lượng công an huyện sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp.
Để tấn công trấn áp tội phạm và để làm bảo đảm cái an ninh trật tự trên địa bàn.
Và bình yên, hạnh phúc cho nhân dân để vui xuân đón Tết trong cái thời gian đấy.
Nhờ chủ động triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác phòng ngừa.
Đấu tranh chấn áp tội phạm nên trong những ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết.
Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ổn định.
Không xảy ra phạm pháp hình sự, trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.